Bộ Công an phản hồi thông tin giữ lại 70% tiền xử phạt theo quy định mới.
Tài xế sử dụng rượu bia có thể xử phạt lên tới 40 triệu đồng.
Và lực lượng công an sẽ giữ lại 70% số tiền xử phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Dựa căn cứ thông tư 89 của Bộ Tài chính.
Căn cứ Nghị định 100/2019 NDCP của Chính phủ, tài xế sử dụng rượu bia sẽ bị xử phạt lên đến 40 triệu đồng.
Như vậy số tiền xử phạt đối với người vi phạm giao thông sẽ tăng vọt trong năm 2020.
Đồng nghĩa với việc lực lượng công an được giữ lại khoản tiền lớn tương ứng 70%.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết tất cả số tiền lực lượng công an xử phạt.
Đều nộp về ngân sách nhà nước và sẽ được phân bổ cụ thể trung ương là bao nhiêu.
Địa phương là bao nhiêu dựa theo quy định của luật pháp.
Số tiền đó sử dụng vào việc mua sắm thiết bị hay sử dụng vào việc gì đều căn cứ vào danh mục cụ thể.
Của Bộ Công an và được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.